Tại thành phố Hồ Chí Minh, mới đây Sở Xây dựng cho biết sẽ tạm dừng công trình xây dựng không bảo đảm các biện pháp phòng ngừa dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân 24 quận huyện, ban quản lý các khu đô thị và ban quản lý các khu chế xuất công nghiệp trên địa bàn.
Tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đối với các công trình xây dựng, chủ đầu tư, nhà thầu thực hiện nghiêm quy định đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Giữ khoảng cách cho công nhân tại các công trường, ra soát nhân công lao động, chuyên gia nước ngoài đến từ các vùng dịch.
Để thông báo với cơ quan chức năng địa phương tổ chức cách ly theo quy định.
Trường hợp các chủ đầu tư, nhà thầu không bảo đảm các yêu cầu phòng dịch sẽ buộc phải dừng hoạt động công trình.